Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Văn Mạnh, Lê Hữu Thông, Nguyễn Việt Hoàng.
Đều ngụ tại thành phố Bảo Lộc và Nguyễn Thành Hiếu, ngụ tại huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó ngày 11 tháng 8, ông Nguyễn Xuân Tiến, ngụ xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc.
Đang ở trong tròi canh cà phê của gia đình thì bị nhóm đối tượng trên xông vào.
Dùng hung khí khống chế bắt giữ.
Nhóm đối tượng đã đưa ông Tiến đến nhà số 68 Lý Tự Trọng, thành phố Bảo Lộc.
Nơi Mạnh đang thuê trọ và buộc ông viết giấy nhận nợ 817 triệu đồng.
Mà vợ ông vay của người bà con với Mạnh.
Sau khi Tiến viết giấy biên nhận, nhóm đối tượng trên lại đưa ông trở về.
Nhận được tin tố giác tội phạm, Công an thành phố Bảo Lộc đã vào cuộc điều tra.
Truy bắt các nghi can.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.